Liên quan đến vụ hỗn chiến khiến hai người chết tại thị xã Tân Uyên xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Trong số 11 đối tượng đang bị tạm giữ hình sự có Lê Văn Thương và Lê Văn Mến là hai anh em ruột, quê ở Đồng Tháp.
Bị điều tra về hành vi giết người. Các đối tượng còn lại bị điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trong vụ án này, Thương được xác định là người cầm dao đâm ba người tử vong.
Tại cơ quan công an, Thương khai nhận trong lúc nhậu giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn do nói chuyện to tiếng dẫn đến cự cãi và đánh nhau.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với Công an thành phố Buôn Ma Thuột điều tra làm rõ.
Truy tìm hung thủ sát hại một người đàn ông trong tròi dãy vắng.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Y Kiêm Bia, 50 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó khoảng 13 h ngày 17 tháng 10, người nhà nạn nhân phát hiện ông Y Khiêm nằm sấp giữa nền nhà, trên người bê bết máu trong chòi rẫy.
Qua khám nghiệm, công an xác định đây là vụ án mạng đã xảy ra khoảng từ 1 đến 2 ngày trước.
Tử thi đã bắt đầu bốc mùi. Trên người nạn nhân có khoảng 20 vết chém chí mạng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang truy bắt hung thủ gây án để làm rõ toàn bộ nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các bị can gồm Phan Ngọc Định, Vàng Văn Dương, Lù Thị Trung cùng chú tại huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
Trước đó, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, Định lên mạng liên hệ đặt làm giấy phép lái xe mô tô hạng A1 với giá 1,3 triệu đồng.
Thấy dễ kiếm tiền, vợ chồng Dương và Trung tìm người có nhu cầu làm giấy phép lái xe và chuyển cho Định để làm.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2022, ba bị can đã nhận làm giả tổng số 12 giấy phép lái xe mô tô hạng A1 để bán.
Hiện vụ án vẫn đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tại thành phố Đà Nẵng, trận đại hồng thủy ngày 14 tháng 10 đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Nhằm kịp thời động viên những hộ dân bị ảnh hưởng, những ngày qua, các tổ chức đoàn thể đã triển khai nhiều hoạt động thăm hỏi, hỗ trợ. Ngôi nhà.
Của chị Lê Thị Tiến, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, một đống đổ nát tan hoang.
Tường nhà đã bị sập, vật dụng nền nhà ngập trong bùn non.
Làm công nhân, ngôi nhà là tài sản gây dựng bao năm.
Giờ đây hai vợ chồng cố gắng nhặt nhạnh, thu dọn những gì còn sót lại.

Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Liên Chiểu thăm hỏi, trao tặng quà hỗ trợ. Tuy nhiên, với mức độ thiệt hại.
Hội sẽ tiếp tục kêu gọi sự giúp đỡ của các đơn vị trong thời gian đến.
Cũng mong muốn các cái mạnh thường quân hỗ trợ, quan tâm hỗ trợ, trước hết là phải hỗ trợ về cho các em học sinh đủ điều kiện để các em tiếp tục được đến trường.
Và sau đó thì quan tâm hỗ trợ cho các hộ gia đình có cái hoàn cảnh khó khăn bị sập nhà như thế này để có dựng lại cái mái nhà.
Sáng ngày 17 tháng 10, Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng cũng đã tiến hành trao tặng 240 phần quà.
Gồm gạo, nhu yếu phẩm cho các hộ gia đình.
Chịu ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ tại quận Liên Chiểu và huyện Hòa Vang.
Đồng thời động viên, thăm hỏi, hỗ trợ tiền cho các gia đình có người thiệt mạng.
Chúng tôi dự kiến từ đây đến ngày 25 tháng 10, tức là sau 10 ngày mà xảy ra cái trận lụt.
Thì chúng tôi đang cố gắng vận động khoảng là 2.000 cái suất quà hỗ trợ cho hộ dân.
Và chúng tôi hướng đến cái việc là hỗ trợ tiền mặt để cho hộ dân có thể là mua sắm lại tài sản.
Hoặc là thiết bị.
Trong nhà, cái vật dụng làm kinh tế mà bị hư hỏng. Trận mưa ngày 14 tháng 10 là trận mưa lớn nhất của Đà Nẵng trong nhiều năm qua.
Gây ngập lụt toàn thành phố với những thiệt hại nặng nề.
Lãnh đạo thành phố đã chỉ đạo các quận huyện chủ động, kịp thời hỗ trợ.
Cung ứng lương thực thực phẩm trên địa bàn quản lý, tuyệt đối không để người dân bị thiếu đói.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ những gia đình có người bị nạn.
Những ngày qua, các tổ chức đoàn thể cũng đã có mặt tại những vùng bị thiệt hại nặng.
Như phường Hòa Khánh Nam.
Phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, một số xã thuộc địa bàn huyện Hòa Vang để hỗ trợ trước mắt cho bà con.
Công tác khắc phục và hỗ trợ vẫn sẽ tiếp tục triển khai trong thời gian đến.
Tin an ninh trật tự, trại giam Đại Bình thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an đóng tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát lệnh truy nã toàn quốc đối với đối tượng Đặng Bảo Duy, tên gọi khác là Ca Duy.
Mươi tám tuổi, chú xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đặng Bảo Duy đang chấp hành hạn phạt 7 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản tại trại giam Đại Bình.
Sáng ngày 16 tháng 10, Duy được trại giam Đại Bình đưa đến bệnh viện 2 Lâm Đồng khám bệnh.
Thì đối tượng lợi dụng bỏ trốn. Đặc điểm nhận dạng của Duy cao 1m71, tóc ngắn, sống mũi lõm.
Dái tai trúc và khuôn mặt hình chữ nhật. Đối tượng có dấu vết riêng là sẹo tròn 0,2 cm.
Cách 1 cm sau đuôi đông mày phải. Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và dẫn giải đối tượng Đặng Bảo Duy.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát nhân dân và Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn nơi gần nhất.
Mọi thông tin về người cung cấp thông tin sẽ được giữ bí mật theo quy định.
Khi phát hiện các thông tin liên quan đến đối tượng, xin vui lòng liên hệ các số điện thoại.
263 387 8177, 0918 772 277 hoặc chín.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Phạm Quốc Tiến trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 17 tháng 10, Phạm Quốc Tiến đi vào tiệm vàng Kim Phát Xuân ở phường Bình Chuẩn.
Thành phố Thuận An giả vờ hỏi mua vàng. Lợi dụng lúc nhân viên mất cảnh giác, Tiến bất ngờ dùng búa đập vỡ cửa kính.
Rồi lấy đi 8 sợi dây vàng 18K rồi bỏ chạy. Nghe tiếng chi hô cướp, tổ tuần tra bảo đảm an ninh trật tự của công an phường Bình Chuẩn ở gần đó đã tiến hành truy đuổi hơn 2 km thì bắt giữ được Tiến cùng toàn bộ tang vật. Thưa quý vị và các bạn.
Vừa qua, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an cùng công an các đơn vị địa phương Hà Nam, Quảng Ninh, Nghệ An, Thành phố Hồ Chí Minh liên tục xử lý các cá nhân đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật về hoạt động của ngành ngân hàng, gây hoang mang trong dư luận.
Mặc dù hiện nay, hành lang pháp lý và các quy định của pháp luật khá chặt chẽ để xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức có hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Tuy nhiên, với tính ẩn danh trên môi trường mạng, tin giả vẫn lan truyền phức tạp và gây ra nhiều hệ lụy.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân sẽ bình luận cụ thể hơn về câu chuyện này với những giải pháp để ngăn tin giả lan truyền. Mời quý vị cùng theo dõi. Theo Điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ, quy định phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân. Phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 30 triệu đồng đối với hành vi tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm.
mời quý vị cùng theo dõi
Tội vu khống, điều 156, tội làm nhục người khác, điều 155, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân, điều 331.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là hiện nay chúng ta đã có các quy định khá chặt chẽ để xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức có hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Thời gian vừa qua, các đơn vị của Bộ Công an và Công an các địa phương đã rất kịp thời xử lý các cá nhân đăng tải thông tin xuyên tạc, sai sự thật trên mạng xã hội, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Thế nhưng thực tế, tin giả vẫn lan truyền, thậm chí có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức khác nhau.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Khách mời của chương trình, Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy sẽ phân tích cụ thể ngay sau đây. Có thể thấy rằng là cái việc xử lý tin giả của chúng ta đã trong thời gian vừa qua có rất nhiều nhiều nỗ lực và cái kết quả thu được thì cũng rất là đáng mừng. Thế tuy nhiên thì cũng phải thấy rằng là cái tình trạng tin giả vẫn còn tràn lan hiện nay thì nó xuất phát từ rất là nhiều lý do. Cái lý do trước hết đó là vẫn ở cái lý do khách quan từ cái bản chất của việc lan truyền.
trung tá tiến sĩ nguyễn thị thanh thùy
Nó lại có cái tính ẩn danh rất là cao đối với những cái người mà muốn lan truyền cái thông tin đó. Nếu như người ta muốn giấu danh tính thì.
Hoàn toàn những cái tính năng ở trên mạng xã hội.
Có khả năng cho những người này.
Giấu được danh tính. Chính vì vậy mà.
Đối với các quy định của pháp luật mặc dù đã.
Có rồi, nhưng những người này có hoặc là.
Không nắm được nhưng cũng.
có những người khác biết được các cái quy định của pháp luật
Nhưng vì họ tin tưởng vào cái khả năng.
Về việc ẩn danh tính của họ nên họ vẫn.
Thoải mái trong vấn đề là chia sẻ những cái thông tin.
Cũng như là soạn ra những cái thông tin giả đó.
Để mà lan truyền trên mạng xã hội.
Và đồng thời ở một cái góc độ nào đó.
Thì có thể thấy rằng là trong cái công tác.
Phát hiện, điều tra xử lý.
Những cái hành vi này nó còn gặp rất là nhiều khó khăn.
Do vấn đề là thu thập để củng cố những chứng cứ.
Về vấn đề lan truyền những cái thông tin này.
Nó không phải là một việc làm dễ và như đã nói là.
Đó là do cái tính rất ẩn danh rất là cao.
Một mặt khác thì theo các quy định của pháp luật.
Thì chúng ta đã mặc dù đã có cái chế tài.
Của pháp luật hành chính, của pháp luật hình sự.
Nhưng mà có lẽ cũng cần phải nghiên cứu lại.
Đối với cái chế tài về hành chính.
Chúng ta cũng phải nghiên cứu với cái hướng.
Là tăng hơn cái mức xử phạt đối với.
Những cái hành vi này.
Vâng, và dư luận cho rằng cần phải mạnh tay.
Hơn nữa, nâng mức xử phạt đối với.
Hành vi lợi dụng mạng xã hội để.
Cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thì mỗi người dùng mạng xã hội.
Cũng cần phải ý thức rất rõ về trách nhiệm của mình.
Không tiếp tay cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Trên không gian mạng.
Trung tá Nguyễn Thị Thanh Thùy sẽ tiếp tục phân tích.
Cụ thể hơn về vấn đề này.
Bên cạnh những cái hạn chế.
Về vấn đề là điều chỉnh pháp luật cũng như là.
Những vấn đề là khó khăn cho việc phát hiện.
Ra các đối tượng đã thực hiện hành vi lan truyền tin giả.
Thì còn một cái nguyên rất rất lớn.
Đó chính là từ những cái vấn đề.
Cái khả năng nhận diện của người dân khi sử dụng mạng xã hội.
Họ có trong một cái bối cảnh.
Mà rất là nhiều cái thông tin.
Thông tin thật giả lẫn lộn với nhau.
Thì họ lại thiếu mất cái kỹ năng.
Trong vấn đề sàng lọc thông tin.
Chính vì vậy mà họ đang bị nhầm lẫn.
Giữa cái nguồn tin chính thống và những cái.
Nguồn tin có không rõ nguồn.
Nhưng mà vì nó có thể nó quá hấp dẫn.
Nó có thể thậm chí một số đối tượng.
Lan truyền để đưa ra những cái thông tin nó rất là.
Phân tích rất là có lý.
Cho nên là những người này đã tin và nghe.
Theo những cái thông tin đó. Do đó thì đối với.
Những người dân thì trước hết cần phải.
Nhận thức hết sức rất rõ ràng về việc.
Mình tham gia mạng xã hội.
Trên mạng xã hội đó là những cái thông tin.
Có thể là giữa có cái thông tin thật.
Và cũng có những cái thông tin ảo.
Và những thông tin ảo này đôi khi nó sẽ gây ra ảnh hưởng.
Rất lớn đối với không chỉ là cá nhân.
Đối với tổ chức mà có khi là những.
Ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Của nhà nước. Và do đó thì mỗi.
Một cái hành vi bấm chia sẻ của mình.
Có thể nó lại là cái nguyên nhân.
Để gây ra phát tán những cái thông tin này.
Rộng hơn và do đó nó sẽ gây.
Ảnh hưởng lớn hơn đối với những quyền lợi ích hợp pháp.
Nhà nước bảo vệ. Vì vậy.
Mà mỗi một người dân cần phải hết sức tỉnh táo.
Trong vấn đề nhận diện thông tin chỉ.
Tin vào những thông tin trên các trang chính thống.
Và cần biết sàng lọc thông tin.
Và có một cái trách nhiệm.
Trong vấn đề phản bác lại những thông tin không chính thống.
Không rõ nguồn để mà từ đó ngăn chặn.
Cái nạn tin giả như hiện nay.
Vâng, và xin cảm ơn Trung tá Nguyễn Thị Thanh Thùy.
Với những chia sẻ vừa rồi.
Với chủ đề.
Hành trình của hy vọng là hành trình của.
Chia sẻ và yêu thương, hành trình của.
Những nỗ lực tự thân để vươn lên.
Chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo.
Năm 2022 đã được tổ chức.
Vào ngày hôm qua tại Hà Nội.
Đây là sự kiện đặc biệt thể hiện tinh thần.
Lá lành đùm lá rách, tôn vinh hành trình.
Thực hiện công tác vì người nghèo.
Từ đó mong muốn phong trào tiếp tục được.
Chung tay góp sức, được ủng hộ và lan tỏa.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã tới dự và phát biểu tại chương trình.
Hưởng ứng Ngày Thế giới chống đói nghèo.
Của Liên Hợp Quốc từ năm 2000.
Việt Nam đã lấy ngày 17 tháng 10 hàng năm.
Là ngày cả nước vì người nghèo.
Và phát động tháng cao điểm vì người nghèo.
Nhằm phát huy truyền thống đạo lý.
Tương thân tương ái, cao đẹp của dân tộc.
Trong 2 năm qua.
Chịu ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Người nghèo là đối tượng bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Cùng với đó, thiên tai.
Bão lũ nghiêm trọng cũng đã gây thiệt hại.
Nặng nề về người và tài sản.
Đẩy nhiều gia đình vào hoàn cảnh nghèo khó.
Chính trong hoạn nạn.
Người Việt Nam lại càng yêu thương, hỗ trợ.
Và cùng nhau sẻ chia.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Thống kê trong 3 năm gần đây.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Và thực hiện an sinh xã hội.
Được trên 19.313 tỷ đồng.
Phát biểu tại chương trình.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Xóa đói giảm nghèo.
Luôn được Đảng, Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Coi đây là yêu cầu cấp bách.
Là nhiệm vụ trọng tâm chiến lược.
Của quá trình phát triển nhanh, bền vững.
Việt Nam đã hoàn thành trước thời hạn.
Mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chia sẻ.
Phía trước vẫn còn nhiều trăn trở.
Khi vẫn còn gần 2,4 triệu hộ nghèo.
Hộ cận nghèo.
Chiếm hơn 9% số hộ trong cả nước.
Cũng có nhiều người.
Đặt câu hỏi.
Cho cần câu hay cho con cá.
Trong quan điểm xóa đói giảm nghèo.
Chúng ta cần nhận thức.
Và hành động rõ ràng.
Đó là cả hai.
Chúng ta cần giúp đỡ vật chất.
Để người nghèo giải quyết được cuộc sống.
Nhưng ở tầm nhìn xa.
Chúng ta cần tạo cơ chế chính sách phù hợp.
Hiệu quả được ví như cần câu.
Để người nghèo.
Thoát nghèo bền vững.
Thủ tướng mong muốn.
Chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Không chỉ là khẩu hiệu.
Mà là những hành động cụ thể, thiết thực.
Vì vậy, yêu cầu các bộ, ngành, cơ quan, địa phương.
Tiếp tục triển khai đồng bộ.
Hiệu quả các chủ trương, chính sách.
Về giảm nghèo.
Nhất là ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Giải quyết kịp thời các vướng mắc phát sinh.
Tăng cường kiến thức, kỹ năng sản xuất.
Tạo thêm công ăn việc làm cho người nghèo.
Tại chương trình thống kê.
Đã có nhiều đơn vị đăng ký.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Và an sinh xã hội.
Với tổng số tiền trên 1.170 tỷ đồng.